Liên quan tới tình hình Ukraine và Nga, sau hai vòng đàm phán giữa hai nước được cho là không có.
Các tiến triển nhanh và rất ít cam kết mở các hành lang nhân đạo được thực hiện thành công.
Vòng đàm phán thứ ba đã đặt ra nhiều kỳ vọng về giải pháp cho cuộc xung đột ở Ukraine.
Tuy nhiên, sau 3 giờ đàm phán diễn ra tại khu vực biên giới Ba Lan Belarus.
Cuộc đàm phán này cũng không đạt được kết quả đáng kể nào.
Cố vấn chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết các cuộc tham vấn sâu rộng giữa.
Moscow và Kiev về các vấn đề giải quyết, bao gồm cả lệnh ngừng bắn, vẫn tiếp tục.
Song quan chức này nhấn mạnh không có kết quả đáng kể nào cho đến nay.
Trong khi đó, phía Nga cho hay cuộc thảo luận tiếp tục về các khía cạnh chính trị và quân sự.
Nhưng nó không diễn ra dễ dàng. Còn quá sớm để nói về điều gì đó tích cực.
Các cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine về việc giải quyết tình hình ở Ukraine sẽ tiếp tục.
Hiện Nga đang tập trung vào vấn đề mở cửa hành lang nhân đạo và phía Ukraine đảm bảo hoạt động.
Qua các hành lang nhân đạo.
Từ ngày 8 tháng 3. Trong một diễn biến cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Nga và Ukraine đã nhất trí gặp nhau.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ vào ngày 10 tháng 3 tới. Nếu thành hiện thực thì đây sẽ là cuộc gặp đầu tiên.
Giữa các nhà ngoại giao hàng đầu của hai bên kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở.